Vị soi chiếu và xác định một container có dấu hiệu nghi vấn chở ngà voi trà trộn vào hàng hóa. Sau khi mở kẹp chì, phát hiện 117 khúc ngà voi trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa làm rõ một nhóm 6 thanh thiếu niên đã liên tiếp gây ra hơn 10 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm. Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 12 đến 15, đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và tất cả đều đã bỏ học.
Để có tiền chơi game, ban đêm cả nhóm rủ nhau đi dò la trên các tuyến phố ở Buôn Ma Thuột.
Phát hiện xe ô tô nào quên không khóa cửa thì các đối tượng liền lấy trộm.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, nhóm đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp trên xe ô tô, lấy cắp nhiều tiền và tài sản.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hòa Sơn, thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đuôi lông mày phải. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là đối tượng.

Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảm ơn quý vị đã theo dõi